Từ ngày 15 tháng 12 tới đây, các cơ quan chức năng thành phố Hà Nội sẽ tập trung thanh tra.
Kiểm tra công tác quản lý về an toàn thực phẩm tại tuyến cơ sở.
Nhằm bảo đảm an toàn thực phẩm dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu và mùa lễ hội xuân năm 2021.
Bốn đoàn thanh tra được thành lập chủ yếu là kiểm tra các cơ sở sản xuất, chế biến.
Kinh doanh nhập khẩu thực phẩm, kinh doanh dịch vụ ăn uống, kinh doanh thức ăn đường phố.
Đoàn sẽ tập trung vào những cơ sở sản xuất, kinh doanh các mặt hàng thực phẩm được sử dụng nhiều.
Trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu và các lễ hội như thịt, sản phẩm từ thịt, bia, rượu, nước giải khát.
Bánh, mứt kẹo, các cơ sở dịch vụ ăn uống.
Thời gian thanh tra sẽ kéo dài đến hết ngày 25 tháng 3 năm 2020.